Ngày 10 tháng 5 tại tỉnh Thái Nguyên đã khai mạc triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa.
Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý với khoảng 150 bản đồ, tư liệu và.
45 tranh cổ động khổ lớn cùng không gian trình chiếu triển lãm số 3D. Đây là những thông tin.
Bằng chứng lịch sử, pháp lý về chủ quyền biển đảo của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đông đảo sinh viên Thái Nguyên đã được giao lưu, trò chuyện với các chuyên gia.
Nhà nghiên cứu về Biển Đông của nước ta để tìm hiểu thêm thông tin liên quan đến biển đảo.
Và đặc biệt là chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.